Hàng loạt giải pháp kỹ thuật sẽ được Bộ Giáo dục và Đào tạo áp dụng trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Nhưng yếu tố quyết định để không xảy ra gian lận có lẽ vẫn là con người.
Các giải pháp gồm trường đại học không tham gia thi tại địa phương mình, thay đổi cách sắp xếp phòng thi.
Camera an ninh giám sát 24 trên 24 giờ, thay cán bộ trực đêm tại phòng chữ đề, bài thi.
Bốc thăm cán bộ coi thi, bốc thăm quy luật phát đề thi, phủ băng dính lên nhãn niêm phong túi đựng bài thi.
Chỉ đạo trường đại học chủ trì chấm thi trắc nghiệm, quét bài thi theo từng phòng.
Mã hóa toàn bộ dữ liệu chấm thi, đánh phách bài thi điện tử, khoanh vùng khu vực sửa lỗi bài thi.
Truy vết thao tác chấm thi, siết chấm thi tự luận, nâng cấp phần mềm quản lý thi.
An toàn, nghiêm túc, công bằng, chủ động phòng ngừa, phát hiện các sai phạm gian lận như đã xảy ra trong kỳ thi năm 2018.
Là vấn đề được đặt lên hàng đầu trong công tác tổ chức thi năm 2019.